Tấn công, việc tiêu hủy đàn chó, mèo có sự đồng tình của bà con tại chỗ.
Bà con rất đồng tình bởi không khéo chó chạy rông ra ngoài hoặc cắn người nào đó.
Trong khi hai người chủ ở trong bệnh viện thì ai lo, rồi hậu quả gây ra sẽ ra sao?
Quý vị thân mến, mặc dù nói rằng việc tiêu hủy đàn chó mèo có sự đồng tình của bà con tại chỗ.
Bà con rất đồng tình bởi không khéo chó chạy rông ra ngoài hoặc cắn người nào đó.
Thế nhưng nhiều người vẫn đặt ra câu hỏi, liệu điều đó có thực sự cần thiết không?
Bởi cả hai vợ chồng người chủ đã phải lình kình đồ đạc cùng đàn chó lên đến 15-16 con.
Vượt 300 km đi tìm sự sống. Và khi họ đã tới đích nhưng vẫn không được sống.
Từ cuối tuần qua, câu chuyện đàn chó 15 con của một cặp vợ chồng đem về quê tránh dịch.
Nhưng bị chính quyền Cà Mau tiêu hủy đã gây xôn xao dư luận tại Việt Nam và quốc tế.
Theo các bác sĩ và luật sư, có cách thức khác để giải quyết vấn đề này.
Mà vẫn giữ được an toàn cho cộng đồng về mặt dịch tễ hơn là tiêu hủy một lúc cả đàn chó.
Vụ việc không chỉ gây phẫn nộ trong một phần dư luận Việt Nam mà đã thành tin quốc tế.
Được các báo Hồng Kông, Thái Lan, Malaysia và một hãng thông tấn của Đức đăng tải.
Các trang mạng xã hội tiếng Anh những giờ qua cũng có nhiều người chia sẻ tin.
Trao đổi với BBC News tiếng Việt ngày 11 tháng 10, bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1, tp hcm.
Nói về tiêu hủy đàn chó nhà ông Phạm Minh Hùng đưa từ Long An về Cà Mau.
Tôi không biết được chi tiết vì sao chính quyền Cà Mau lại chọn tiêu hủy.
Nếu về mặt dịch tế, chúng ta có thể tách riêng đàn chó ra, tắm rửa và nuôi riêng thì sẽ an toàn.
Chứ còn vội vã như vậy thì rất là khó.
Tuy nhiên, tình huống này cũng phải xét việc ai là người chăm sóc đàn chó khi mà chủ phải đi cách ly trong bệnh viện.
Về pháp lý thì không có quy định nào cho phép giết thú nuôi khi chủ bị lây nhiễm virus corona cả.
Thú nuôi là tài sản của người dân.
Việc giết thú nuôi vô hại là xâm hại đến quyền sở hữu tài sản của người dân.
Tại buổi họp báo, ông Trần Tấn Công, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trần Văn Thời.
Nơi xảy ra vụ việc, khẳng định lý do không cách ly dài ngày đối với đàn chó mà tiêu hủy ngay là vì sợ lây nhiễm.
Bởi chống lây nhiễm bệnh là việc trên hết, theo thanh niên.
Ông Công xác định số lượng chó tiêu hủy tổng cộng là 15 con.
Trong đó, 8 chó con, 4 chó lớn của ông Hùng và 3 con chó, một con mèo của ông Khanh.
Lý do vì sao chúng tôi không cách ly dài ngày đối với đàn chó thì vẫn là quan điểm chống dịch là trên hết.
Sự lây nhiễm, chống lây nhiễm là việc trên hết.
Vấn đề tiêu hủy nhận được đồng tình của bà con, bà con mừng lắm.
Nếu không khéo thì đàn chó này chạy ra bên ngoài và hay cắn người nào đó.
Trong khi chủ thì nằm điều trị ở bệnh viện, không ai chịu trách nhiệm về hậu quả, ông Công nói tại cuộc họp báo.
Tuy nhiên, bác sĩ Trương Hiếu Khanh thì cho rằng, về dịch tễ, virus từ chó mèo không thể lây sang người.
Nguyên tắc của virus học là từng dòng có ký chủ riêng của nó, động vật có corona động vật và con người có corona con người.
Chỉ con người khi ăn động vật quá nhiều và trong thời gian dài thì chủng từ động vật biến thể qua con người, điển hình là virus corona.
Và khi đã là corona trên người, nó không lây ngược qua các dòng ký chủ khác.
Thế nên có thể nói, corona ký chủ chó mèo khác hẳn với ký chủ ở người.
Khi virus này từ động vật sang người thì không thể xâm nhập vào tế bào và bị loại ra ngay.
Hoặc có trường hợp virus vô một lần quá nhiều thì sẽ giết luôn ký chủ đó, nhưng nó không lây lan được nữa, điển hình là cúm gà.
Nếu nói corona lây qua chó mèo và chó mèo lây ngược lại cho người là không đúng, bác sĩ giải thích.
Tuy nhiên, ông Khanh cũng nói thêm, đối với COVID-19, động vật có thể là trung gian như đồ vật, hàng hóa bằng hình thức mang giọt bắn của người mắc bệnh.
Trên da thịt, lông, móng, rồi người khác ôm hôn thì bị lây nhiễm, chứ không phải là con chó, con mèo mắc bệnh rồi lây cho người.
Ông Khanh lý giải.
Từ đó, chuyên gia bệnh truyền nhiễm nhận định, trong vụ tiêu hủy đàn chó ở Cà Mau, chúng ta có thể tách riêng đàn chó ra, tắm rửa và nuôi riêng thì sẽ an toàn.
Tuy nhiên, tình huống này cũng phải xem xét việc ai là người chăm sóc cho đàn chó này khi mà chủ phải đi cách ly trong bệnh viện.
Đó là điều khó khăn cho họ, đâu thể mang cả đàn chó vô bệnh viện.
Tôi không biết được.
Chi tiết vì sao chính quyền Cà Mau lại chọn tiêu hủy, có thể họ không có cách làm nào khác.
Vì ai là người nuôi đàn chó, trong khi đội ngũ đang đi chống dịch.
Trong khi một cơ sở để nhận 15 con chó cùng một lúc là rất khó ở Việt Nam, nhưng vội vã tiêu hủy ngay là không nên, bác sĩ khẳng định.
Trước đó, trả lời BBC News tiếng Việt, giáo sư Nguyễn Văn Tuấn từ Đại học New South Wales, Australia cho biết.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO nói rõ rằng chó không lây truyền SARS-CoV-2 cho người.
Theo giáo sư Tuấn, ông rất sốc và không thể nào tưởng tượng một vụ việc như vậy lại xảy ra.
Theo ông, nếu như ở Australia thì người ra quyết định tiêu diệt 15 con chó này chắc chắn sẽ bị truy tố ra tòa và bị phạt rất nặng.
Giáo sư Tuấn cho rằng các nhà chức trách phải xem xét trách nhiệm của người này và có lời giải thích cho công chúng biết.
Cũng trong buổi họp báo trên, ông Trần Tấn Công khẳng định địa phương làm đúng về mặt pháp lý.
Công tác phòng chống dịch là trước hết, trên hết.
Việc đảm bảo sức khỏe, tính mạng, chống.
Lây nhiễm, đặc biệt là lây nhiễm chéo trong khu cách ly là vấn đề quan tâm số 1.
Đó là nói về cái lý để chúng tôi tổ chức tiêu hủy.
Tuy nhiên, luật sư Đặng Đình Mạnh lại nói rằng.
Về y tế thì hiện nay chưa có kết luận của cơ quan có thẩm quyền xác nhận thú nuôi có khả năng lây nhiễm virus corona và trở thành nguồn lây nhiễm cho người.
Ông Mạnh nói, về pháp lý thì không có quy định nào cho phép giết thú nuôi khi chủ bị lây nhiễm virus corona cả.
Thú nuôi là tài sản của người dân.
Việc giết thú nuôi vô hại.
Là xâm hại đến quyền sở hữu tài sản của người dân.
Luật sư Mạnh cũng đề cập về phương diện đạo đức xã hội.
Ông cho rằng chó hay mèo là loài thú nuôi thông minh, có nghĩa được chủ nuôi coi như thành viên trong gia đình.
Thế nên, việc xâm hại đến thú nuôi không chỉ làm tổn thất về tài sản mà còn làm tổn thương về tinh thần của người chủ nuôi.
Do đó, về dân sự, phát sinh trách nhiệm của người gây ra sự việc phải bồi thường tổn thất vật chất và tổn thương tinh thần cho người bị thiệt hại.
Đồng thời, với trách nhiệm hình sự.
Cũng phải xem xét, căn cứ vào giá trị tài sản bị thiệt hại thông qua định giá tư pháp, luật sư nói.
Vụ việc chính quyền Cà Mau tiêu hủy 15 con chó và một con mèo với danh nghĩa là chống dịch đã thổi bùng cơn giận dữ của nhiều người.
Các bình luận như man dợ, ác tâm, mất hết tính người là các từ khóa được dùng nhiều nhất trên mạng xã hội.
Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Huy, chuyên gia về biến đổi khí hậu, viết trên trang Facebook cá nhân rằng.
Ông thấy sốc về vụ việc và chút niềm tin còn sót lại giữa đại dịch cũng bị tiêu hủy.
Hãy nhìn vào hành trang của họ, không có gì ngoài số cũ, hộp nhựa cũ kỹ và đàn chó, nhưng họ vẫn vui tươi dọc đường về.
Tôi tin họ có niềm vui và tình yêu thương từ đàn chó, đó là năng lượng sống của họ.
Giờ đây, chút niềm tin, năng lượng sót lại trong hành trang đường về nhà bị mang đi tiêu hủy.
Thật khó tưởng tượng được cảm xúc của hai vợ chồng ấy.
Với tôi, người dưng mà tôi cảm giác nghẹn yết hầu.
Bài viết của ông đã nhận được 60.000 lượt yêu thích, bình luận và chia sẻ.
Thưa quý vị, ngay khi tin đàn chó và cả một chú mèo bị quan chức Cà Mau đem đi thiêu lộ ra.
Hàng loạt ý kiến của cộng đồng mạng dùng mạng xã hội tiếng Việt ở Việt Nam và nước ngoài đã bùng nổ.
Những bình luận như đau lòng, mất ngủ, tàn bạo quá, cai trị độc ác, cho tới những hình ảnh do trẻ em vẽ.
Mô tả đàn chó bị thiêu trong lồng sắt và nhiều cảm xúc khác.
Dân mạng vô cùng xúc động trước tình cảm vợ chồng này dành cho những chú chó.
Nhiều trang mạng cũng vẽ lại hình ảnh cả vợ chồng và đàn chó như một cách chia sẻ với sự mất mát của gia đình ông Phạm Minh Hùng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất về vụ việc này, mời quý vị cùng chú ý đón xem.